Tại hội nghị liên kết phát triển du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh với 8 tỉnh Đông Bắc tổ chức tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, hội nghị là sáng kiến cách làm rất hay của Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Bắc trong liên kết phát triển du lịch.
Đồng chí Vũ Đức Đam cũng chỉ rõ điểm yếu của các địa phương trong phát triển du lịch.
Đồng thời mong muốn sự phối hợp liên kết này ngày càng được duy trì và liên tục để ngày càng hiệu quả hơn.
Trong khuôn khổ hội nghị cũng đã diễn ra lễ ký kết thỏa thuận hợp tác phát triển du lịch giữa Hiệp hội Du lịch Tp Hcm.
Hiệp hội Du lịch các tỉnh Đông Bắc với các hãng hàng không.
Ký kết thỏa thuận hợp tác du lịch giữa các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ du lịch Tp Hcm và các tỉnh Đông Bắc.